Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Brazil, ngày 2 tháng.
7, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã hội kiến với Tổng thống Brazil.
Michel Temer gặp và làm việc với Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Aloysio Nunes Ferreira.
Bộ trưởng Bộ Công nghiệp, Ngoại thương và Dịch vụ Marcos Jorge, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp.
Chăn nuôi và Cung ứng Blairo Maggi và chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Tại buổi hội kiến với Tổng thống Michel Temer, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định.
Việt Nam đánh giá cao vai trò vị thế của Brazil trên trường quốc tế, coi trọng quan hệ với Brazil.
Phó Thủ tướng cho rằng quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước đã đạt được nhiều bước tiến quan trọng.
Và nhấn mạnh chuyến thăm lần này của đoàn Việt Nam nhằm tiếp tục duy trì đà quan hệ hai nước phát triển hơn nữa.
Tổng thống Brazil Michel Temer chúc mừng các thành tựu về kinh tế xã hội của Việt Nam.
Khẳng định Brazil coi trọng vị thế quan trọng của Việt Nam tại khu vực Đông Nam Á.
Và đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Phó Thủ tướng trong việc củng cố và mở rộng hơn nữa.
Quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt của Brazil với Việt Nam.
Tổng thống hoan nghênh việc hai nước gia tăng hợp tác tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Mong muốn Việt Nam làm cầu nối cho Brazil thúc đẩy hợp tác với cộng đồng ASEAN.
Tại cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Aloysio Nunes Ferreira.
Hai bên nhất trí tiếp tục thúc đẩy xây dựng khung khổ pháp lý cho quan hệ song phương.
Trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của việc đảm bảo hòa bình, ổn định, an ninh.
An toàn hàng hải và hàng không ở Biển Đông, giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, ủng hộ việc ASEAN và Trung Quốc sớm đạt được bộ quy tắc ứng xử.
Ở Biển Đông COC hiệu quả và thực chất.
Tại cuộc gặp với Bộ trưởng Công nghiệp, Ngoại thương và Dịch vụ Marcos Jorge.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn.
Tổ chức các hoạt động xúc tiến thương mại.
Phó Thủ tướng cũng đã đề nghị Brazil sớm công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
Bộ trưởng Marcos Jorge đề xuất hai bên sớm đàm phán tiến tới ký kết một hiệp định bảo hộ đầu tư.
Và sẽ kiến nghị chính phủ Brazil sớm xem xét việc công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam.
trong năm hai nghìn mười tám
Đề nghị Việt Nam ủng hộ việc đàm phán một hiệp định thương mại giữa Brazil và ASEAN.
Tại cuộc gặp với Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Chăn nuôi và Cung ứng Blairo Maggi.
Bộ trưởng Blairo Maggi nhất trí thúc đẩy hợp tác nông nghiệp giữa hai nước.
Đề nghị hai nước tăng cường hợp tác trong lĩnh vực kiểm dịch và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhân chuyến thăm Brazil của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Việt Nam và Brazil đã ký các văn kiện hợp tác.
Trước khi rời Brasilia đi thành phố Sao Paulo.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đến thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Brazil.